Từ lúc đội hành quyết dựng hắn dậy và đưa ra trường bắn, hắn tỏ thái độ bình tĩnh hiếm có.
Hắn chỉ nói với cán bộ thi hành án rằng tội của cháu đáng chết lắm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Và đã bỏ đi biệt xứ.
Sự việc anh Đỗ Hoàng Bình cùng vợ là Phạm Thị Mỹ Hạnh ôm nợ rộn lên một thời gian rồi chìm dần vào quên lãng.
Người dân vùng đất cao nguyên trở về nhịp sống bình yên khi xưa, cần mẫn bên những dãy cà phê xanh mướt mát. Cuộc sống đang dần.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng quyết định trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an. Nhận định đây là một vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập chuyên án.
Lấy bí số GHL.
Tập trung mọi nhân lực và nguồn lực.
Để điều tra làm sáng tỏ vụ việc.
Trong quá trình phát đi thông báo tìm kiếm người mất tích.
Ban chuyên án đã thu nhận được nhiều thông tin.
Từ công an thành phố Bảo Lộc.
Cho biết đang tìm kiếm một công dân mất tích.
Người Đắk Lắc.
Khi mà nghe được cái thông tin mà.
Trong công an Bảo Lâm.
Phát hiện một cái xác mà bị vùi ở đồi thông như thế.
Đối chiếu với lại cái nhận dạng.
Đặc điểm mà cái người.
Phụ nữ đến trình báo về.
Cái đặc điểm mà cái người chồng người ta.
Chúng tôi có nhiều cái.
Nhận định là giữa.
Người mà người ta trình báo.
Đến trình báo với thân nhân đó.
Với lại cái xác ở trong Bảo Lâm là một người.
Ban chuyên án lập tức tổ chức để.
Thân nhân người mất tích nhận dạng tử thi xấu số.
Tuy nhiên, vì tử thi đã phân hủy.
Phần lớn nên gia đình cũng không dám chắc.
Đó có phải là anh Hoàng Thế Vinh?
Chúng tôi cũng phải đi qua Đắk Lắk.
Thu mẫu và.
Máu và tóc.
Của mẹ anh Hoàng Thế Vinh.
Cũng như con anh Hồ Thế Vinh.
Để giám định với cái mẫu.
Máu và tóc mà thu trên người của nạn nhân.
Xem có trùng khớp với.
Của anh Tuấn Vinh hay không.
Trong lúc chờ kết quả giám định ADN.
Ban chuyên án nhận được kết quả.
Từ Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an cho biết.
Vết thương trên đầu tử thi nạn nhân.
Phát hiện tại tổ 24.
Thị trấn Lộc Thắng.
Nhiều khả năng được tạo bởi súng AR-15. Khi mà chúng tôi khám nghiệm lại toàn bộ cái phần sọ rồi não của anh Hoàng Thế Vinh thì chúng tôi có thu.

Sau khi có kết quả tương thích về hung khí.
Gây ra cái chết của nạn nhân.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng nhận định.
Đối tượng của vụ án nhiều khả năng chỉ có một.
Còn việc có hai kiểu vết thương trên cơ thể nạn nhân.
Thì rất có thể.
Đối tượng đã sử dụng lần lượt từng vũ khí.
Sau đó Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Cũng đã có kết luận giám định ADN.
Giữa người thân của công dân mất tích.
Hoàng Thế Vinh.
Với tử thi xấu số phát hiện tại rừng thông.
Tổ 24 thị trấn Lộc Thắng.
Theo đó những người này có chung huyết thống.
Điều này đồng nghĩa nạn nhân trong vụ án.
Chính là công dân Hoàng Thế Vinh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Thường trú tại phường Tân Lập.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Anh Vinh là lái xe cho một hãng taxi.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột.
ngày hai mươi hai tháng tám năm hai nghìn mười chín
Anh Vinh điều khiển xe Innova.
Xuất phát từ Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Sang thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đón khách theo thỏa thuận.
Và mất tích từ đó.
Tổng hợp thông tin xong người thân.
Và nơi làm việc của nạn nhân cung cấp.
Kết hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Nhận định đây là vụ án giết người.
Vì động cơ cướp tài sản.
Mục tiêu hung thủ nhắm tới.
Chính là chiếc xe Innova 7 chỗ.
Xác định động cơ gây án là giết người cướp tài sản.
Đối tượng của vụ án nhiều khả năng.
Là người đã thuê xe của anh Hoàng Thế Vinh.
Ban chuyên án tập trung điều tra.
Theo hai hướng chính.
Tập trung truy tìm tăng vật của vụ án.
Là chiếc xe Nova 7 chỗ.
Nhiều tổ trinh sát triển khai thông báo.
Truy tìm tang vật tại địa phương.
Và các tỉnh thành lân cận.
Nắm tình hình các điểm mua bán xe ô tô.
Cửa hàng sửa chữa.
Thay thế phụ tùng xe.
Kiểm tra camera các trạm thu phí.
Dọc tuyến quốc lộ 14.
Ngoài ra còn có các tổ trinh sát.
Tiến hành giả soát số đối tượng nổi.
Đối tượng cờ bạc lưu động.
Địa bàn Lâm Đồng.
Đắk Lắc và Đắk Nông.
Hướng thứ hai.
Sẽ làm việc với gia đình và hãng xe.
Nơi anh Vinh công tác.
Để làm rõ lịch trình của nạn nhân.
Trước và trong thời gian mất tích.
Đặc biệt là khoảng thời gian anh Vinh có mặt.
Tại thành phố Bảo Lộc.
Tổng hợp các thông tin do hãng taxi.
Và gia đình anh Vinh cung cấp.
Ban chuyên án bước đầu dựng lên được.
Nên thời gian biểu của nạn nhân.
Từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 8.
theo đó ngày mười sáu tháng tám
Anh Vinh nhận trở khách.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Do khách hàng liên hệ trực tiếp với lái xe.
Và không thông qua tổng đài.
Nên công ty không nắm được thông tin về hành khách.
Ngày 19 tháng 8.
Anh Vinh một mình lái xe trở lại Đắk Lắc.
Vì khách chưa giải quyết xong công việc.
Tại Bảo Lộc.
Và hẹn ngày 22 tháng 8 quay lại đón.
Ngày 22 tháng 8.
Anh Vinh thông báo với công ty.
Rồi từ Đắk Lắc qua Bảo Lộc đón khách.
Và từ đó mất liên lạc với người thân và công ty.
Ngoài việc làm rõ được lịch trình của anh Vinh.
Thì gia đình còn cung cấp cho cơ quan điều tra thông tin.
Ngày 23 tháng 8.
Có nhận được điện thoại của một người.
Tự xưng là chủ xưởng gỗ bên Gia Lai.
Cho biết anh Vinh mượn tiền.
Nhưng giờ không liên lạc được.
Nên đề nghị gia đình phối hợp tìm kiếm anh Vinh.
Và thanh toán các khoản vay.
Sau đó vợ nạn nhân nhận được tin nhắn.
Từ số máy của chồng với nội dung.
Anh nợ rất nhiều tiền nên phải bỏ trốn.
Vì không rõ thực hư thế nào.
Nên ngày 24 tháng 8.
Gia đình đã đến công an thành phố Bảo Lộc.
Trình báo và nhờ tìm kiếm anh Hoàng Thế Vinh.
Công an thành phố Bảo Lộc.
Trong quá trình xác minh tin báo.

Lẫn người xưng là chủ nợ của Vinh.
Nhưng đều không có tín hiệu.
Chúng ta phải bắt đầu từ cái nơi xuất phát.
Của nạn nhân.
Tức là nạn nhân sang Bảo Lộc.
Thì chúng ta phải tìm được xem là nạn nhân ở đâu.
Trong những ngày đưa đón khách.
Đưa và đón khách.
Kết quả tìm kiếm nạn nhân trước đó.
Của công an thành phố Bảo Lộc.
Ghi nhận, anh Hoàng Thế Vinh.
Có lưu trú tại một khách sạn.
Ở phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Nhưng sau đó đi đâu thì chủ khách sạn không biết.
Lần làm việc thứ hai với chủ khách sạn.
Được xác định là nơi nạn nhân từng lưu trú.
Ngoài các câu hỏi chuyên sâu.
Cơ quan điều tra còn mở rộng.
Xác minh ra các khu vực xung quanh.
Với hy vọng có ai đó vô tình nhìn thấy.
Hoặc tiếp xúc với nạn nhân.
Qua cái việc xác minh.
Những nhân viên của khách sạn.
Rồi những người mà xung quanh khu vực đấy.
Thì xác định là anh Hoàng Thế Vinh.
Là có đi cùng với lại.
Một người thanh niên.
Và có đeo theo một cái túi.
Theo mô tả của nhân chứng hiếm hoi.
Biết việc.
Thì người này đi cùng anh Vinh tới khách sạn.
Sau đó lại đón taxi đi đâu không rõ.
Khi đi anh ta đeo một chiếc túi.
Giống vỏ bọc đàn guitar.
Nhận định khả năng nam thanh niên này.
Là người đã thuê anh Vinh trở sang Bảo Lộc.
Và có liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Do vậy ban chuyên án quyết định.
Dồn lực lượng vào việc xác minh manh mối.
Về thanh niên có đặc điểm nhận dạng.
Như người làm chứng mô tả.
Sau khi mà xuống xe của nạn nhân.
Sẽ phải di chuyển.
Bằng một cái phương tiện công cộng nào đó.
Thế thì từ cái nhận định này.
Thì chúng tôi đã xác minh.
Ba cái hãng xe taxi.
Và rất là.
Làm rất là kỹ.
Từ tổng đài.
Từ khi nhận đón khách.
Trả khách từng xe một.
Trong cái khoảng thời gian đó thì chúng tôi.
Đã phân loại ra.
Và làm rõ được một cái xe.
Là đúng cái thời điểm.
Mà nạn nhân với người thanh niên đó xuất hiện ở cái khách sạn.
Theo cái phản ánh của nhân viên.
Thì chúng tôi đã tìm được.
Được một xe là chở cái người thanh niên này.
Về cái đường Tuệ Tĩnh.
Thế nhưng tới đây thì rất là mừng.
Nhưng mà lại là.
Nó chưa rõ.
Bởi vì cái đường Tuệ Tĩnh là một cái đoạn đường rất là dài.
Thì lái xe chỉ nói là.
Chỉ bỏ người thanh niên ở ngay đầu đường.
Và người thanh niên tiếp tục di chuyển.
Đi vào nhà nào thì không rõ.
Từ thông tin do lái xe taxi.
cùng với những người thanh niên
Cơ quan điều tra tổ chức thực hiện lại quãng đường.
Đón trả khách.
Nằm khoanh vùng vị trí người thanh niên xuống xe.
Song song với đó.
Một cuộc tổng ra soát đang được âm thầm lên kế hoạch.
Việc ra soát xác minh phải khẩn trương.
Nhưng phải tuyệt đối bí mật.
Để không gây xáo trộn.
Hoang mang trong nhân dân.
Và tránh rút dây động rừng.
Trong lúc công tác giả soát xác minh.
Đang ở giai đoạn nước rút.
Thì tổ trinh sát.
Ém nắm tại đường Tuệ Tĩnh.
Phải phát hiện trước sân ngôi nhà số 40.
Có đậu một chiếc xe ô tô được phủ bạt.
Thông tin này nhanh chóng được báo.
Về ban chuyên án.
Và lập tức chủ nhân của ngôi nhà.
Được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Tuy nhiên sau khi xác minh.
Thì chủ nhân của ngôi nhà lại không sống tại đây.
Mà cho một cặp vợ chồng trẻ thuê.
Từ hơn một năm nay.
Danh tính của người đứng tên thuê nhà.
Nhanh chóng được xác định.
Là Kiều Quốc Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Đến từ thôn An Phú.
Xã Ea Drưng.
Huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Thông tin từ cảnh sát khu vực.
Và một số.
Dân sinh sống gần nhà Kiều Quốc Huy cho biết.
Anh ta có vợ và con nhỏ cùng chung sống.
Vợ Huy là công nhân.
Còn anh ta chưa rõ nghề nghiệp.
Cũng theo một số cư dân sống đối diện nhà Huy thuê trọ.
Thì cách đây 10 ngày.
Họ bắt đầu thấy ô tô đậu trong sân.
Gần như cùng lúc.
Các trinh sát cũng đã xác minh.
Được chiếc xe đang đậu trong nhà trọ của Kiều Quốc Huy.
Chính là phương tiện được anh Hoàng Thế Vinh sử dụng.
Trước khi bị sát hại. Đối tượng vẫn để nguyên biển số xe. Nên khi trinh sát cũng xác định được đó.
Hệ thống các tài liệu thu thập được tới lúc này.
Chỉ huy chuyên án GHL 2105 khẳng định.
Thủ phạm sát hại anh Hoàng Thế Vinh.
Để chiếm đoạt chiếc xe.
Chính là Kiều Quốc Huy.
Phương án vây bắt đối tượng lập tức được triển khai.
Từ kết quả điều tra trước đó cho thấy.
Đối tượng có kiến thức.
Và sử dụng thành thạo súng.
Nên thời điểm tiếp cận được tính toán kỹ lưỡng.
Quá trình tiếp cận.
Phải hết sức khéo léo bất ngờ.
Không cho đối tượng kịp thời chống trả.
Bảo toàn tính mạng, sức khỏe cho lực lượng vây bắt.
Cũng như cho chính đối tượng.
Sau khi đã thực địa xung quanh khu vực.
Đối tượng sinh sống.
Cũng như nắm thời gian biểu của các thành viên trong gia đình.
Ban chuyên án quyết định.
Sẽ tiến hành vây bắt đối tượng.
Sau khi người vợ đã ra khỏi nhà cùng với đứa con nhỏ.
Những trinh sát dày dạn kinh nghiệm.
Được trang bị áo chống đạn.
Sẽ trực tiếp đối diện với Kiều Quốc Huy.
Xung quanh ngôi nhà.
Các lối ra vào khu dân.
Cư đều được bố trí cán bộ.
Theo yêu cầu của trưởng ban chuyên án.
Sau khi khống chế được đối tượng.
Sẽ lập tức tiến hành khám xét nhà.
Để thu thập tài liệu vật chứng có liên quan đến vụ án.
Cùng thời điểm áp giải.
Và cái tính chất đồng phạm ở đây là có khả năng có nhưng rất ít.
Theo cái hướng nhận định của tôi thì sẽ có thằng Bình.
Nhưng mà cái thằng Bình này có hai khả năng.
Một là nó đã đi nước ngoài.
Hai nữa là đã bị giết.
Giết này thì cũng có thể là nó giết hoặc là một cái băng nhóm khác giết.
Nhưng mà nó nghĩ rằng là cơ quan điều tra không tìm ra thằng Bình.
Cho nên là tất cả cái việc này nó chỉ khai cho thằng Bình làm cái việc này.
Còn nếu nó có tội mà chứng minh được thì.
Nó chỉ phạm ở cái tội là không tố giác tội phạm.
Để nó thoát cái tội giết người cướp của nó.
Với nguyên tắc không làm oan người vô tội.
Cũng không bỏ lọt tội phạm.
Ban chuyên án chỉ đạo xác minh nhanh.
Thân nhân lai lịch của hai cái tên mới là Bình và Dũng.
Đặc biệt làm rõ việc có hay không quan hệ làm ăn.
giữa nạn nhân và tội phạm
Với các đối tượng Bình, Dũng, Huy.
Quá trình xác minh tại Bảo Lâm thì có cái thông tin là.
Đỗ Hoàng Bình cùng với vợ là do nợ nần một số tiền rất lớn.
Và đã bỏ đi khỏi địa phương từ năm 2010.
Gia đình Đỗ Hoàng Bình xác nhận.
Hơn 3 năm qua, chưa một ai trong gia đình gặp lại Bình.
Gọi điện thì không được.
Một năm chỉ đôi ba lần nhận được tin nhắn từ số máy của họ.
Tổng hợp thông tin do nhân dân, chính quyền và đặc biệt là người thân của Đỗ Hoàng Bình cung cấp.
Cơ quan điều tra tin rằng.
từ tháng ba năm hai nghìn mười hai đến thời điểm xảy ra vụ án

Anh Bình không hề xuất hiện tại địa phương.
Do vậy không thể có chuyện giao dịch làm ăn.
Dẫn đến mâu thuẫn mà phải ra tay sát hại nạn nhân.
Và càng không thể ra lệnh cho Kiều Quốc Huy.
Tiến hành xác minh đối tượng tên Dũng thì không khả thi.
Vì Kiều Quốc Huy không cung cấp được tên tuổi, địa chỉ.
Thêm nữa là quá trình giả soát tất cả các mối quan hệ của Đỗ Hoàng Bình.
Trước thời điểm mất tích.
Thì cũng không phát hiện anh này có quen biết.
Hay làm ăn với ai tên Dũng quê Thái Nguyên.
Về phía nạn nhân thì không có tài liệu nào cho thấy.
Anh Vinh có quan hệ làm ăn buôn bán.
Ngoài công việc lái xe taxi.
Thông qua đồng nghiệp rồi thông qua gia đình.
Phản ánh là anh Vinh này là một người lái xe rất là chăm chỉ.
Cái thứ hai nữa là bằng những cái sinh hoạt hàng ngày.
Tức là anh này không có cờ bạc.
Và ngoài lái xe ra thì chẳng có một cái.
không có cái nghề gì khác
Chỉ có phụ vợ là buôn bán nhỏ ở nhà.
Ngoài cái thời gian lái xe ra.
Thì không thể nào mà lại liên quan đến một cái vấn đề mà vay nợ.
Mà liên quan đến vấn đề buôn bán về gỗ.
Hệ thống các tài liệu đã thu thập.
Cộng với những nhận định phân tích có cơ sở của điều tra viên.
Trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm.
Đặc biệt phát hiện khẩu súng AR-15.
Tại nơi ở của Huy.
Được kết luận.
Trùng khớp với hung khí tạo nên vết thương trên đầu của nạn nhân Hoàng Thế Vinh.
Đã giúp cho ban chuyên án loại được nghi vấn.
Có đồng phạm trong vụ án này.
Củng cố niềm tin Kiều Quốc Huy là hung thủ duy nhất.
Dựa vào những tài liệu đã được xác minh.
Cộng với lập luận sắc bén của điều tra viên.
Đối tượng bắt đầu đối lý.
Hắn không lý giải được nguồn gốc số vũ khí cất giấu tại nơi trú ngụ.
Trong đó có khẩu súng AR-15 được xác định.
Là hung khí gây ra cái chết của nạn nhân Vinh.

Trải qua nhiều giờ đấu tranh liên tục.
Sử dụng linh hoạt các biện pháp.
Cuối cùng Kiều Quốc Huy thừa nhận.
Hắn là hung thủ duy nhất gây án.
Như thế để thoát cái hành vi có liên quan đến hành vi giết người.
Với cái bản chất của Kiều Quốc Huy.
Kiều Quốc Huy cho rằng là cơ quan điều tra.
Khi chưa bắt.
Tài sản do người khác phạm tội mà có thì sẽ tránh được cái hành vi là giết người, cướp tài sản.
Kiều Quốc Huy khai nhận vì đam mê súng đạn nên thường xuyên vào các trang mạng xã hội tìm hiểu rồi đặt mua.
Đầu tháng 8 năm 2015, Huy có ý định giết người cướp tài sản để phục vụ sở thích cá nhân.

kiều quốc huy khai nhận vì đam mê súng đạn nên thường xuyên vào các trang mạng xã hội tìm hiểu giải đặt mua
Huy quan sát thủ đoạn đường vắng, không có nhà dân nên quyết định thực hiện hành vi. Sau khi giết anh Hoàng Thế Vinh.

khi chạy đoạn đường vlakid tuy nhiên huyện thuận thành huyện lạ thẳng huyện tuy promote bình t armed historical center bằng thời gian cổ nguy hiểm

Của ông Kiệt là không chính xác. Căng thẳng một hồi lâu, cuối cùng đoàn người cũng đặt chân được đến rạch sệnh.
Nó nói anh hai ông ruột đâu?
Mà mấy anh mặc đồ như thế này giày vớ rồi đồ cảnh sát vậy lội đường đó lội không nổi đâu.
Sình nước nó gần tới lưng quần lặn lội không nổi.
Khi mà qua tới hiện trường á, lội tới hiện trường thì cái địa bàn nó sình lầy, rừng rủ lá ô gô cúc kèn rồi đó.
Đại Ân là một khu rừng nước um tùm với lác đác nhà dân sinh sống, thì Rạch Sậy là phần hoang vu nhất.
Quanh rạch sậy người ta không thể nhìn thấy một nóc nhà hay một bóng người.
Chỉ có ngút ngàn lau sậy với những cây dừa nước.
Cũng giống như nhiều vùng thuộc đồng bằng sông Cửu Long ở nơi này, mỗi ngày thủy triều lên xuống hai.
điều này là một phần thú vị của sông
Đoàn công tác đến hiện trường khi trời đã chuyển sang chiều, cũng là lúc nước đã rút hết.
Họ buộc phải xoắn quần lội.

Trong đoàn mọi người đều đã thấm mệt.
Ông Giang hô anh em dừng chân nghỉ giải lao 5-10 phút trước khi đi tiếp.
Nhưng có điều gì đó bất thường ngay trước mắt mình.
Những lá dừa xếp ngổn ngang không theo một trật tự nào hết.
Vết bàn tay để lại trên những thân dừa.
Buồn mắt mũi rồi cắn quá, anh em mới đứng lại là hút thuốc, rủ nhau hút thuốc.
Cũng như ông Phước thì đứng ở trên một cái mảnh đất đó.
Mà thấy sao cái kỳ nó xáo trộn.
Cái củ mái dầm với cái củ lá rồi nó nằm ở dưới đất mà tại sao nó xáo ngược lên trên hết trơn à.
Cái lúc đó anh hai mới nói với mấy đứa này nè.
Nói với Đằng, nói với Mười Thời, nói chung với anh em.
Tao thấy cái chuyện này nó kỳ kỳ.
Cái mới dòm vô trong cái bọc.

Thấy cái dấu tay nó bốc đất nó đắp á.
Rồi nó bóc vô bụp đá còn 5 ngón tay còn dính dính dính dài theo đó.
Cái anh mới nói với mấy đứa tụi này.
Cái này tao nghi quá à.
Bây giờ mình tóc cái đống xương đá này lên coi.
Ông Giang gọi ông Bạch Đằng khi đó là đội trưởng đội hình sự kinh tế công an huyện Long Phú đến để kiểm tra.
Ông Đằng cầm xương dừa chọc xuống.
Xương rùa không đi sâu xuống như thường thấy ở đất bùn mà bị đẩy ngược lại.
Cảm thấy có sự khác lạ giữa đám lá lùng nhùng kia.
Ông Đằng cùng đồng đội dùng chiếc len mang theo đào lên tìm kiếm.
Không mất quá nhiều sức, chỉ với vài nhát đào, những xác người lần lượt được tìm thấy trong cùng một hố.

lôi lên nói trời ơi trời thêm một mạng nữa coi thì lôi lên

Là điều không thể. Để lại hiện trường, liệu có thể.
là lúc đó anh hai hết biết cái gì gung qua

Hành chôn cất cho họ. Thì lúc đó là cái lãnh đạo của ban chuyên án thì phân công, lúc đó tôi là cũng là điều.
Nghiệp vụ mình thì cũng còn thấp kém lắm, mà phải nói hoàn cảnh lúc đó khó khăn, đi bằng đêm có khi có mang có một hai bộ đồ xuống khi ướt sạch trơn, đi trên bờ mẫu chứ đâu có đường xe như bây giờ.
Từ kết quả khám nghiệm, lực lượng điều tra đã phác họa sơ bộ nguyên nhân gây tử vong ở nạn nhân.
Tất cả họ đều chết theo cùng một cách thức, đó là bị đập mạnh từ phía sau gáy bằng một vật cứng, gây chấn thương sọ não dẫn đến chết.
Duy chỉ có một nạn nhân nữ có thêm dấu hiệu bị thiết cổ bằng tàu lá dứa. Điều này cũng đưa đến những phán đoán về tình huống diễn ra thảm án.
Thành phố xuống thì phải đi chuyến tàu để mới qua đây được, chứ không có lội sông được.
Anh mới bố trí kỹ, bố trí cho anh Ba Kiệt dẫn một tổ lên đầu An Thanh Nhất.
Còn lại mấy anh ở dài theo cái tiếng đó.
Trong khi các trinh sát vẫn đang truy tìm chứng cứ.
Thì một người dân kể chuyện cho ông Hai Giang về người phụ nữ đeo vòng cẩm thạch.
Từ thành phố xuống đi cùng Xưa và Kiệt qua chiếc cầu khỉ cách đây khá lâu.
Chiếc vòng cẩm thạch trong lời khai của nhân chứng liệu có phải là chính chiếc vòng mã não?
Mà lực lượng điều tra tìm thấy trên tay nạn nhân.
Nếu đây là tình tiết đắt giá về mối liên hệ giữa nạn nhân với kẻ gây án.
Thì nó lại chưa đủ căn cứ pháp lý.
Để ban chuyên án ra lệnh bắt đối tượng.
Thấy chứ đi cầu cầu khỉ, cù lao mà cầu tre lắc lẻo mà nó đâu có biết đi.
Lội té tới té lui người ta nghi.
Dân này không phải dân mình.
Thì khi mà phát hiện là cái dòng cẩm thạch đó là khi phát hiện cái đầu mối bên kia là.
Nó dẫn về đó, người ta quần chúng người ta thấy.
Mặc áo đồ màu đồ đó.
Người ta thấy người ta mới kể cho mình.
Nên mới làm nghiệp vụ mình trinh sát, mình mới mò theo.
Tiếp tục giám sát Dư khi người này đang làm việc trên cánh đồng mía.
Trinh sát phát hiện các vật dụng trên người và trong nhà đối tượng chính là của nạn nhân.
Lệnh bắt và khám xét khẩn cấp được thực hiện.
những anh ấy làm nghiệp vụ những trinh sát phát hiện các vật trụ trên người và trong nhà đối tượng chính là của nạn nhân

Là quan trọng là cũng như là vật dụng quần áo của nữ.
Rồi dép giày hồi xưa thì đồ nó hiếm lắm.
Nhưng mà y vẫn giữ trong nhà.
Thì mình thấy được cái mũi đó thì là chú phấn khởi là chắc chắn rồi, không khi nào sai đối tượng được.
Lên thì lột cái nón nó xuống thì cái nón nó đập cái đầu, cái trong cái nón nó có ba cái nút trắng.
Trong cái nút đó nó có cái chốt bằng chì nó bóp bóp á, nó còn dính tóc, máu còn dính vô này.
Anh mới lật cái nón ra, tôi hỏi cái nón này thì cái gì đi sư?
Thì cũng giằng co là tới gần 3 tiếng đồng hồ mới xong.
Nó công nhận rồi là cả đó là anh nói rồi tới đó là thịt anh nó rung, ta nó vừa mừng mà nó hồi hộp mà nó run, nó mừng tới cỡ đó.
Yêu cầu một thằng nó nhận vậy là được rồi.
Có được lời khai của Nguyễn Văn Xưa về sự tham gia của các đối tượng trong chuyên án, việc thi hành bắt khẩn cấp các đối tượng Trần Văn Sơn, Trần Văn Kẹt được tiến hành.
Nhưng trong số đó còn có Trương Tuấn Kiệt là trưởng công an xã.
Việc bắt Kiệt phải trải qua các quy trình chặt chẽ.
Ngay lúc này, lãnh đạo ban chuyên án nhận được tin chỉ trong đêm nay, dạng sáng ngày mai.
Trương Tuấn Kiệt sẽ rời Cù Lao lên thành phố để tham gia một lớp học bồi dưỡng chính trị cho các cán bộ nguồn.
Liệu đây có phải là thời cơ để tên này bỏ trốn khi thấy động?
Đi qua bển anh hai mới kêu mày dẫn ra tao làm việc. Anh chưa tin.
Ra ảnh mới coi như là phúc thẩm là hết, dẫn ba thằng ra anh làm việc, thằng Việt nó cũng nhận y chang vậy.
Thì ảnh lúc đó là mặt mày ảnh tái xanh hết trơn. Anh nói bây giờ làm sao cho kịp.
Tôi nói là không là 12 giờ này nó đi đó. Mà nó đi rồi là nguy hiểm lắm.
Anh hai Thúc nó nói giờ mày kêu ba Dẫn với ba Nở, mày với Trường Giang với số anh em công an huyện đi qua bển liền.
Qua bển nói là ra lệnh là họp đảng ủy bất thường, nói với đồng chí bí thư á.
thì trong đó giữ kiệt lại
Kiệt lại. Anh không lấy bắt người tiền được.
Nhưng Kiệt là đối tượng chính.
Trong vụ án này, nếu không bắt khẩn cấp, làm theo đúng quy trình thì lúc đó đối tượng sẽ.
Được sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương, một cuộc họp đảng ủy bất thường ngay trong đêm diễn ra tại xã.
Phó Chủ tịch xã là người trực tiếp đến mời Trương Tuấn Kiệt để mời anh này đến dự họp.
Hai qua kiếm em có nhiều anh hai? Đảng ủy có tổ chức.
Họp cuộc họp đột xuất, mời Kiệt vô họp liền.
Dạ em biết rồi anh hai. Anh ra đằng trước sân chờ em đi.
Rồi em thay bộ đồ rồi em theo anh đi về trển họp luôn.
Người đọc quyết định tạm dừng sinh hoạt đảng với Kiệt là đồng chí Đức.
Lực lượng an ninh đã mật phục bắt đối tượng ngay tại cuộc họp, khiến tên này không kịp trở tay.
Tôi vô nói gì nó móc súng liền.
Múc xuống thì.
Lúc đó thằng Tuấn ở phía sau lưng.
Tuấn nó nhảy thì nó còng dính vô cái ghế, cái ghế đai luôn nha.
Nói cho mắc cười.
Mấy chị mấy anh đang trong đảng ủy là xỉu hết trơn, không biết cái chuyện gì mà làm quá trời.
Đó, rồi mình đọc quyết định là.
Mình mới cho biết là nó đã chủ mưu giết mấy bảy mạng người đó.
Cái đó quyết định nó cũng đúng là táo bạo của lãnh đạo ban chuyên án lúc đó.
Là khi mà tôi ra lệnh bắt Kiệt kiểu đó đó là về là bị ban chấp hành kiểm điểm.
Tức là sai nguyên tắc.
Anh làm việc anh có công thật nhưng mà anh sai nguyên tắc gì đảng.
Anh chưa xin ý kiến.
Bắt được Trần Văn Sơn, Trần Văn Kẹt, Nguyễn Văn Xưa và trưởng công an xã Trương Tuấn Kiệt.
Nhưng theo lời khai của các đối tượng thì kẻ chủ mưu cầm đầu cũng là người trực tiếp ra tay với các nạn nhân là Trần Bá Thọ, Huỳnh Văn Hải thì đã cao chạy xa bay.
Vì thế công việc của ban chuyên án vẫn chưa thể dừng lại.
Sau khi bắt giữ Trương Tuấn Kiệt và đồng bọn.
Cuộc đấu tranh lấy lời khai làm sáng tỏ sự thật vụ án được tiến hành.
Tôi đường đường là công trưởng công an một xã, chẳng lẽ làm những việc như thế này?
Mà tại sao mấy anh lại bắt tôi về đây?
Anh có biết lúc anh tiếp nhận tin báo đó còn có một công an viên chứng kiến vụ.
Vụ việc. Tôi nghĩ đó là chỉ là mấy cái nấm mộ mà do trời mưa thì nó đất sạt lở xuống chứ không nghĩ đó là xác chết.
Thằng Hải nó đã bị bắt.
Và nó đã khai toàn bộ sự việc.
Từ những vật chứng thu được trong vụ án, các điều tra viên đã buộc các đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Làm việc cái tên này để xem coi trong cái nhận định của chuyên án như vậy là có đúng không.
Có quan tên này không?
Yêu cầu một thằng nó nhận vậy là được rồi.
Cái len mà nó ở ngoài kêu bằng cái xuổng đó, là tức là nó đập nó chôn người ta là còn dính máu, nó còn đút trong kẹp lúa tôi thu được.
Theo hồ sơ vụ án ghi lại, các đối tượng bị bắt giữ đã khai nhận sau khi ra tay với nạn nhân, chúng đã lấy hết toàn bộ tài sản họ mang theo người.

Số bị bắt đã nhận tội có tham gia tổ chức giết người cướp của khá chi tiết, trùng khớp nhau nhưng chưa tên nào nhận là thủ phạm trực tiếp giết người, quanh co tránh né, khai cho Thọ, Hải, Kẹp.
Như vậy, ngoài 4 tên bị bắt còn có hai đối tượng được cho là kẻ chủ mưu cầm đầu, bao gồm Huỳnh Văn Hải và Trần Bá Thọ thì vẫn đang lẩn trốn ngoài vòng pháp luật.
Sáng lại anh mới đi Hậu Giang báo cáo với anh Hai Bé. Thì anh Hai Bé anh mới xuống anh mới dẫn hết trơn bốn ngoài về.
Dẫn bốn này về trển, bốn này về trển thì mới khai thác. Khai thác thì bây giờ mất hải. Đó.
Cuối cùng rồi là cử Bảy Lụm, Bảy Lụm và còn nó về đây này.
Lụa mới xuống kết hợp với Long Phú đi tìm bắt cái đường này. Ông Vũ này hiện tại là ở đâu? Ông ở đang ở Nguyễn Tăng. Nguyễn Tăng hả? Nhà ông mấy người? Gồm 4 người. 4 người. Ổng vợ và hai đứa con. Ổng sinh năm. Nhận được tin Trần Bá Thọ đã trốn khỏi Đại Ân, ban chuyên án đã kết.
Hợp với cán bộ ấp ra soát các mối quan hệ trong gia đình và bạn bè của.
ông là ở đây ở nguyễn tăng
Này. Có ai nhà không? Hay tin Thọ đã lên nhà một người bà con ở Đồng Tháp, ban chuyên án bí mật cử một.
Tổ công tác truy tìm.
ông vợ của hai đứa không
Thu mua nông sản.
nhận được tin trần bá thọ đã trốn khỏi đại ân bàn chuyên án đã kết hợp với cán bộ ấp ra soát các mối quan hệ trong gia đình và bạn bè của thọ để tìm kiếm manh mối

vậy là cái nét của đối tượng này
Bắt nó là bị nó sau đó nó lẩn đi bắt cũng.
Cũng lâu lâu về bắt về nó hốc hác lắm. Rồi tôi có hỏi, đặt vấn đề hỏi.
Sợ công an sao? Thì đối tượng này nó trả lời một tiếng là không sợ công an nhưng mà.
Thấy sau gương.

Cấu kết với nhau để tổ chức đưa người đến Cù Lao theo thuyền vượt biển. Vì thế, Cù Lao Dung trong những năm 1980 đã trở thành một trong những.
Anh đưa được hai người ra tới ngoài đó rồi về.
Hai thằng mày chở vô nhà anh.
Anh tính vậy hai mày có đồng ý không? Làm được anh. Vô mà.
Bây giờ tới khu vực này.
Mày đầu lỗ.
Chôn hai người đó cho anh.
Anh sẽ chặt lá.
Khu vực này ít người đi lại, sẽ không ai biết.
Mày lại đào cho anh.
Chuẩn bị đồ đi luôn nha.
Thực hiện kế hoạch, khoảng 9 giờ tối các nạn nhân được đưa lần lượt từ nhà ra kênh để đi xuồng ra rạch sậy.